Thưa quý vị và các bạn, những năm gần đây với diễn biến bất thường của thời tiết, khí hậu thủy văn ở Việt Nam nói chung và Nam Trung Bộ, Tây Nguyên nói riêng, mùa khô thường kéo dài từ 7 tới 8 tháng, nhưng lượng mưa
Trong khi đó, mùa mưa chỉ kéo dài từ 4 tới 5 tháng nhưng lại chiếm từ 75 tới 85% tổng lượng mưa của cả năm.
Như vậy là khả năng thiếu nước cho sản xuất trong mùa khô năm 2017-2018 cao hơn so với năm trước.
Do đó, tăng cường giải pháp để chống hạn đang được các tỉnh Tây Nguyên và Nam Trung Bộ.
Đẩy mạnh. Từ đầu năm 2018.
Tám đến nay, thời tiết ở Ninh Thuận ngày càng oi bức.
Nhiều hồ chứa đã cạn kiệt nước, báo hiệu mùa khô hạn sắp tới rất khốc liệt.
Nông dân sẽ vất vả rất nhiều để chống hạn đang đến gần.
Hồ Ông Kinh ở xã Nhân Hải đã cạn kiệt.
Vì vậy hàng trăm hecta cây trồng trong khu vực đang đứng trước nguy cơ thiệt hại nặng nề vì thiếu nước tưới.
Hộ anh Nguyễn Minh Trí ở thôn Mỹ Tường 2, xã Nhân Hải trồng 5 sào nho.
Từ năm 2015 đến nay, để bảo vệ cây trồng.
Anh Trí phải bỏ ra gần 50 triệu đồng thuê công đào giếng khoan.
Với mũi khoan sâu xuống lòng đất 41 mét, cách lòng hồ Ông Kinh 200 mét.
và bắt thêm đường ống hơn 1 km dẫn nước về dãy tưới.
Năm nay, anh chỉ giữ lại hai xào trồng nho.
Phải chặt bỏ 3 xào để trồng thay thế cây hành lá để tiết kiệm nước.
năm nay anh chỉ giữ lại hai sảo trồng nho để trồng thay thế cây hành lá để tiết kiệm nước
Hộ ông Nguyễn Hàm An có giếng nước sâu 6 mét đang cạn kiệt nặng.
Mấy năm qua, gia đình đã bỏ ra 80 triệu đồng khoan 4 giếng nước với độ sâu từ 32 tới 36 mét.
Nhưng chỉ có hai giếng có nước, hai giếng còn lại xem như mất trắng tiền đầu tư.
Nỗi lo làm sao để 1,5 hectare cây hành tỏi.
Không bị chết khát luôn đè nặng lên tâm lý ông mỗi ngày.
Hiện nay là coi như trong rẫy mình là sao khoan 4 lỗ nước ha.
Rồi như vậy là có hai lỗ xài được, hai lỗ không xài được.
Từ đây trở về sau như là nắng hạn không có biết nước ở đâu mà tưới tiêu.
2 năm trước, chị Đỗ Thị Cang cũng đã bỏ vốn đào giếng nước.
Rồi bằng cách làm một bể nước có trải bạc để tích nước tưới cho ba xào trồng hành tỏi.
Giờ lượng nước không còn đủ để tưới.
Nên chị quyết định bỏ hoang 1,5 xào và chuyển sang trồng ớt để tiết kiệm nước tưới.
Tại thôn Suối Le, xã Phước Kháng, huyện Thuận Bắc.
Hầu như các giếng khoan của 98 hộ đồng bào Gia Lai nơi đây đã cạn kiệt.
Để có nước sinh hoạt, giáo viên và học sinh trường tiểu học Phước Kháng.
Phải cam chịu cảnh xin bơm nước từ giếng của một nhà dân gần trường.
Với lịch bơm cách nhật 2 ngày mỗi lần, mỗi lần khoảng 13 tới 30 phút.
Hàng ngày tụi em phải bơm nước từ hộ nhà dân lên.
Do là không có nước sinh hoạt hàng ngày.
Với lại không có mưa, nguồn nước cũng ít cung cấp.
Ngày ngày chỉ bơm buổi sáng thôi.
Còn cách một ngày hoặc là 2 ngày mới bơm lại.
Nhưng mà bơm nhiều quá thì nước nó cũng không có để mà cung cấp. Năm 2000.
Mười một, nhà nước đầu tư xây dựng đài nước sạch ở Phước Kháng.
Để cung cấp nước sạch cho người dân sử dụng.
Nhưng theo nhiều hộ dân nơi đây.
Sau khi đi vào hoạt động được vài tháng.
Thì đài nước sạch này như đã bỏ hoang.
Cho đến nay, tình trạng khan hiếm nước sạch ngày càng kéo dài.
Để có nước, anh Catelo phải mang cán và vật đi hàng cây số.
Để đào một cái hố nhỏ ngay bờ suối gần lòng hồ.
Rồi hớt từng giọt nước mang về nấu ăn và dùng trong sinh hoạt hàng ngày như thế này.
Đào xuống khoảng tùy theo thì gần suối thì mình đào cỡ 1-2 mét đũa thì nó có, còn trên hơi đồi, trên đồi thì mình đào thì hơi sâu. Còn này mình chỉ vận dụng trên nước suối, mình gần suối mình đào khoảng cỡ 1 mét thì dụ là có nước để sinh hoạt, phục vụ để nấu ăn. Không thấy con là tờ mình đò lúc đó mình còn. Ông Carter Hiền cho biết.
Giếng đào thả gần 20 chiếc bi xuống lòng đất đào.
Nhưng nước ngầm dưới lòng giếng chưa được 50 cm.
Bật bơm điện chừng 5 phút là giếng trơ cả đáy.
Phải đợi 5 tới 7 tiếng đồng hồ sau đó mới có thể bơm thêm 5 phút.
Rồi lại phải nghỉ đợi, rất vất vả. Mình không biết lấy nước ở đâu mà.
Trước đây công nước nhà nước cũng làm motor ở dưới này.
Bữa nay mùa tơ nó hơ hết rồi.
Mà này cũng nhà ai nào cũng tờ mình đổ nước.
Nước có đủ vi sinh hay không mình không biết được trong nước.
Mình cũng lấy ra mình nấu mình uống thôi.
Tính đến nay, tổng dung tích nước chứa tại 21 hồ chứa trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận.
Là 193 triệu m ba trên 194 triệu, đạt 71,7% dung tích so với thiết kế.
Trong khi đó, diện tích gieo trồng vụ đông xuân 2017-2018 trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận.
Hơn 27,347 hectare nên việc điều chỉnh nước tưới sản xuất gặp nhiều khó khăn.
Hiện nay có một số hồ đã xuống tới mực nước chết.
Ví dụ như hồ Ống Kinh hiện nay là không còn nước.
Còn các hồ khác, ví dụ như hồ Phước Nhơn là hiện nay là còn khoảng.
Hồ Bầu Giôn còn 10%.
Hồ Suối Lớn là còn khoảng 30,9%.
Hiện nay thì để mà chủ động cái công tác phòng chống hạn.
Ngay từ đầu tháng 3 là chúng tôi đã tập trung mấy giải pháp này.
Cái thứ nhất, đối với cái hệ thống nhà tranh Năm Cấm.
Đến thời điểm này thì trong hệ thống Nha Trinh Nâm Cấm thì chưa xảy ra tình hình hạn hán.
Chưa xảy ra tình hình hạn hán cục bộ.
Do đó là cái.
Nhưng mà để chủ động vấn đề này là chúng tôi tập trung mấy giải pháp này.
Thứ nhất là phối hợp với các địa phương nắm chắc cái tình hình.
Tình hình gieo cấy đông xuân, rồi tình hình hạn hán của từng địa phương.
Thứ hai là tổ chức nạo vét tu sửa những công trình cấp bách để phục vụ cho cái đông xuân.
Cái thứ ba là tiến hành là quán triệt các trạm là tổ chức điều tiết nước luân phiên để tiết kiệm nước.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn, năm 2018, hạn hán có thể quay lại sớm hơn dự kiến mọi năm.
Vì vậy không chỉ Ninh Thuận mà các tỉnh Nam Trung Bộ và Tây Nguyên dự báo cũng sẽ khó khăn nhiều hơn trong mùa hạn năm nay.
Thưa quý vị và các bạn, để ứng phó với hạn hán, các tỉnh Nam Trung Bộ và Tây Nguyên đã và đang tích cực triển khai nhiều giải pháp.
Trong đó đáng chú ý là việc nghiên cứu các giống cây chịu hạn và đẩy mạnh áp dụng phương pháp tưới tiết kiệm cho cây trồng một cách hiệu quả.
Hiện nay tại Đắk Lắk.
Nguồn nước tưới đang dần khan hiếm, đặc biệt là vào mùa khô như hiện nay.
Ý thức được điều này, nhiều hộ nông dân đã chủ động lắp đặt hệ thống tưới tiết kiệm, mang lại hiệu quả kinh tế.
Hơn 2 năm nay, anh Trần Xuân Trung ở huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Ứng dụng mô hình tưới tiết kiệm bằng hệ thống phun mưa cục bộ dưới gốc cây và bón phân.
Hệ thống tưới nước của gia đình anh Trung gồm 53 đường ống, mỗi đường dài 78 mét, được đầu tư hơn 15 triệu cho diện tích 1,2 hectare.
Nhờ áp dụng mô hình này, anh Trung vừa tiết kiệm được tiền đầu tư về nhân công, điện năng.
Mà lại bảo đảm lượng nước tưới hàng ngày cho cây tiêu và cà phê.
Áp dụng hệ thống tưới nước này, thứ nhất là nó rút gọn thời gian.
Thứ hai nữa là mình có thể bón phân theo mình mong muốn, mình thích bón lúc nào mình bón chứ không phụ thuộc vào thời tiết nữa.
Còn đây là hệ thống tưới nước phun mưa cục bộ dưới tán cây cho vườn bơ có diện tích hơn 3 hectare.
Của anh Bành Việt Tùng.
Với anh Tùng, kỹ thuật tưới tiết kiệm này là một trong những công cụ giúp cho cây bơ bảo đảm năng suất và chất lượng.
Đặc biệt là việc cung cấp đủ nước giúp kích thích cây ra bông, trổ hoa nhanh và đồng đều hơn.
một hệ thống tưới nước phun mưa cục bộ dưới tán cây cho vườn bơ có diện tích hơn ba hectare
Như vậy là một ngày nằm khoảng 12 tiếng thì mới tưới xong.
Nhưng bữa nay tưới bẹt thì chỉ cần 6 tiếng là tưới xong. Rồi còn.
Về tính hiệu quả thì tới
Thì nước nó không phủ hết được cái mặt đất, cái bộ rễ của cây.
Nhưng hiện nay tưới bét phủ toàn bộ diện tích, cho nên là cái bộ rễ của cây được cung cấp nước đầy đủ trong cái mùa nắng.
Trong những năm qua, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp với nhiều doanh nghiệp.
Để lắp đặt các hệ thống tưới tiết kiệm cho nông dân mang lại nhiều hiệu quả.
Hiện địa bàn huyện có khoảng hơn 75 hectare cây trồng đã được lắp đặt hệ thống tưới này.
Trong đó diện tích vườn lớn nhất được lắp đặt là 6 hectare.
Tuy vậy, chi phí lắp đặt hệ thống này khá cao nên việc nhân rộng mô hình này còn hạn chế.
Nếu có các cái chương trình hỗ trợ mà tiếp cận.
Thí dụ như cái chương trình hỗ trợ tổn thất sau thu hoạch của quyết định.
Thì miễn giảm lãi suất trong 2 năm đầu để bà con vay vốn để lắp đặt các hệ thống tiết kiệm.
Nếu được tiếp cận các cái chương trình này.
Thì tôi nghĩ rằng là cái việc tưới tiết kiệm.

Trong những năm trở lại đây thì biến đổi khí hậu nó xảy ra ngày càng khốc liệt hơn.
Cái tần suất ngày càng dày hơn và cái mức độ thì ngày càng nghiêm trọng hơn.
Và để sản xuất nông nghiệp bền vững nói chung.
Và đặc biệt là sản xuất cây công nghiệp dài ngày ở Tây Nguyên.
Trong đó có cà phê, hồ tiêu, một số loại cây ăn quả chủ lực.
Ví dụ như bơ, sầu riêng.
Thì cái việc tưới cho những đối tượng cây trồng này là vấn đề mà chúng ta cần phải quan tâm.
Áp dụng công nghệ tưới tiết kiệm cho cà phê, cho tiêu.
Thì chúng ta có thể giảm được lượng nước tưới từ khoảng 15 đến 20.
Nếu mà bón phân qua hệ thống tưới thì chúng ta giảm được khoảng 40 đến 50.
Và cái điều này đồng nghĩa với cái chuyện là chúng ta giảm chi phí đầu tư, giảm chi phí giá thành và tăng cạnh tranh của sản phẩm trên thị trường thế giới.
Để ứng phó với tình hình biến đổi khí hậu với mức độ hạn hán ngày càng gia tăng.
Trong những năm qua, tại Tây Nguyên.
Các địa phương không chỉ phổ biến cho người dân ứng dụng các mô hình tưới tiết kiệm nước.
Mà còn tập trung nghiên cứu các giải pháp về giống cây chịu hạn.
Phù hợp với điều kiện của Tây Nguyên.
Hiện nay, Viện Khoa học Kỹ thuật Nông lâm nghiệp Tây Nguyên đang nghiên cứu nhiều giống cây trồng chịu hạn.
Đặc biệt là cây cà phê chịu hạn.
Và hiện nay thì chúng tôi đã có những cái nghiên cứu và đưa ra được một vài cái ký hiệu mà giống cà phê có thể chịu được hạn.
Thì hiện tại chúng tôi đang làm thủ tục để mà đề nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn công nhận hai giống.
Tạm thời là giống TR14 và TR15.
Đây là những cái giống mà cho tới.
Bây giờ qua một thời gian nghiên cứu thì chúng tôi thấy là những cái giống mà có khả năng chịu hạn ở trong sản xuất.
Vừa qua thì phải nói rằng có hai cái nghị định rất quan trọng.
Một là Nghị định 77 hướng dẫn luật thủy lợi.
Là nghị định về khuyến khích áp dụng tưới tiên tiến tiết kiệm nước, phát triển thủy lợi nhỏ, thủy lợi nội đồng.
Và nghị định thứ hai là nghị định 57 là nghị định thay thế cho nghị định 210.
Về các chính sách khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp nông thôn, trong đó có tưới tiên tiến tiết kiệm nước.
Thì tôi nghĩ rằng là cùng với cái đà này, cùng với lại các cái triển khai các nghị định này.
Với những chính sách rất cụ thể cùng với tái cơ cấu nông nghiệp đang diễn ra trên cả nước.
Thì cái diện tích tưới tiêu tiết kiệm nước nó sẽ được tăng trưởng rất là mạnh, có thể vượt cái kỳ vọng của chúng ta.
Việc triển khai các giải pháp chống hạn ở Tây Nguyên, đặc biệt là nghiên cứu các giống cây trồng chịu hạn.
Và ứng dụng hệ thống tưới nước tiết kiệm đã và đang mang lại nhiều hiệu quả khi các hộ nông dân tiết kiệm được chi phí.
Các loại cây trồng được bảo đảm sự sinh trưởng và phát triển.
Mô hình tưới này cũng góp phần tránh gây lãng phí nguồn tài nguyên nước, đặc biệt khi Tây Nguyên đang bước vào giai đoạn khô hạn.
Tuy vậy, để việc ứng phó với hạn hán hiệu quả, các tỉnh Nam Trung Bộ và Tây Nguyên đang rất cần các dự án hỗ trợ đầu tư nghiên cứu giống cây chịu hạn.
Và cung cấp nguồn vốn vay để nông dân nhân rộng các mô hình chống hạn hiệu quả.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy các mô hình ứng phó với hạn mà chúng tôi vừa nêu là một trong những biện pháp chống hạn hiệu quả giúp giảm được thiệt hại cho cây trồng.
Tuy nhiên, để ứng phó với hạn hán một cách bền vững, chính phủ cần có một giải pháp mạnh hơn từ quy hoạch vùng sản xuất, xây dựng các hồ chứa liên vùng.
Và quan trọng hơn là cần phải khôi phục hệ thống rừng trồng để giữ độ ẩm cũng như nước mạch ngầm hiệu quả cho các tỉnh.
Trung Bộ và Tây Nguyên. Đến đây chương trình Nông nghiệp chuyển động xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongnghiepchuyenđong@gmail.com.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động được phát sóng định kỳ vào 18 giờ thứ năm, phát lại vào các khung giờ 7 giờ 30 phút thứ sáu, 13 giờ 15 phút ngày thứ bảy hàng tuần trên Truyền hình Nhân dân.
Ngoài ra, quý vị cũng có thể truy cập vào trang web nhândântv.vn để xem lại chương trình.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.